Để mà thực hiện tốt cái chương trình. Quan tâm đến cái vấn đề chất lượng của các cháu nhiều hơn. Đặc biệt giống như là các anh đang nhìn thấy đây, đây là các cái dụng cụ để thực hiện một cái nhà tập đa năng.
Mà nếu mà bảo là trường tự đầu tư thì chắc không bao giờ có kinh phí.
Cho nên đây là cũng nhờ sự kinh phí của tỉnh rót xuống địa phương, huyện rồi địa phương chung tay.
Chúng tôi có cái nhà tập đa năng đây để các cháu tập luyện hàng ngày, phát triển thể lực.
Thì đó là cũng là cái niềm mơ ước của phụ huynh để mà các cháu được nói chung là chăm sóc tốt hơn.
Từ tinh thần đến thể lực và các cháu được phát triển một cách toàn diện.
Để trở thành huyện nông thôn mới kiểu mẫu của cả nước.
Chính quyền huyện Xuân Lộc đã đưa ra các mục tiêu, chỉ tiêu cụ thể.
Huyện phấn đấu 100% các hộ trên địa bàn được sử dụng nước sạch, không còn hộ nghèo.
Tập trung sản xuất theo chuỗi giá trị, nâng cao thu nhập một cách bền vững cho người dân.
Xây dựng nông thôn mới là chủ thể vẫn là người dân.
Và chính quyền sẽ hỗ trợ.
Để rồi thúc đẩy cái việc mà tham gia đóng góp của người dân vào cái việc xây dựng nông thôn mới.
Nói riêng và nông thôn mới kiểu mẫu.
Trong cái giai đoạn hiện nay, người dân đóng vai trò chủ thể.
Và người dân đầu tư và người dân thụ hưởng, mình hỗ trợ.
Các công trình cũng như các dự án có liên quan.
Thì người dân sẽ cùng tham gia với chính quyền địa phương.
Cùng thực hiện cái nông thôn mới kiểu mẫu cho cả nước.
Với nội lực sẵn có, cùng sự nỗ lực của cấp ủy chính quyền.
Và sự chung tay góp sức của người dân.
Tin chắc rằng mục tiêu đến năm hai nghìn.
Xuân Lộc trở thành huyện nông thôn mới kiểu mẫu của cả nước sẽ thành hiện thực.
Đến nay, sau hơn 8 năm thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Tỉnh Đồng Nai đã trở thành địa phương đầu tiên của cả nước.
Hoàn thành với 133 trên 133 xã được công nhận đạt chuẩn.
Trong đó có 26 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Đối với cấp huyện, tỉnh Đồng Nai có 11 trên 11 huyện được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
và hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, không vì chạy theo thành tích.
Cả trong xây dựng nông thôn mới và nông thôn mới nâng cao.
Mà cấp ủy chính quyền Đồng Nai luôn đề cao chất lượng.
Và mục tiêu quan trọng nhất là nâng cao thu nhập cho người nông dân.
Trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Chúng tôi xem xét là cái mục tiêu.
về phát triển sản xuất là một trong những mục tiêu quan trọng
Là bởi vì nếu trường hợp mà chúng ta xây dựng cái nông thôn mới.
Mà để cho cái người dân mà cái thu nhập thấp.
Thì có nghĩa là cái ý nghĩa của cái việc xây dựng nông thôn mới.
Là nó cũng không có ý nghĩa.
Do đó mà một trong những cái mục tiêu quan trọng là chúng tôi tổ chức lại sản xuất.
Rồi cái vấn đề thứ hai nữa là chuyển giao ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Rồi tạo cái liên kết sản xuất để cho người dân á.
Là thứ nhất là xây dựng được cái thương hiệu sản phẩm.
Rồi cái nhãn hiệu hàng hóa.
Để trên cơ sở nâng cao được cái giá trị.
Và từ đó mới nâng cao được cái thu nhập của người dân.
Hiện tỉnh Đồng Nai đang nỗ lực hoàn thành các nhiệm vụ.
Để được công nhận là đơn vị cấp tỉnh đầu tiên của cả nước.
Hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới vào năm 2020.
Có thể nói xây dựng nông thôn mới là chương trình tổng thể.
Xuyên suốt, có điểm khởi đầu nhưng không có điểm kết thúc.
Trong giai đoạn 2 của chương trình từ năm 2000.
Đến năm 2020, nhiều địa phương trên cả nước.
Đã có những cách làm sáng tạo, phù hợp với thực tế.
Đồng thời khắc phục được những hạn chế của giai đoạn trước.
Giai đoạn 2 này, khi việc chúng ta xem xét công nhận.
Xã hay huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Thì đều tổ chức lấy ý kiến về sự hài lòng người dân.
Và có thể nói là đến thời điểm này.
Thông qua việc lấy ý kiến hài lòng người dân.
Đối với các huyện và các xã xem xét đạt chuẩn nông thôn mới.
Thì tỷ lệ người dân hài lòng ở các cái xã đó đều đạt trên 90%.
Đặc biệt là đối với cấp huyện.
Thì tỷ lệ người dân hài lòng đều nằm từ 95 đến 97.
Có thể nói là cái giai đoạn 2 này.
Chúng ta đã đi vào chiều sâu, đi vào chất lượng.
Và qua đó như chúng ta thấy hiện nay.
Người dân rất nhiều địa phương.
Người ta đã chuyển hóa từ cái việc trước đây là.
Chính quyền địa phương yêu cầu phải làm nông thôn mới.
Thì họ đã say mê, họ chuyển sang là mong muốn.
Và thực sự hiện nay một số địa phương.
Đó đã thành một cái văn hóa làm nông thôn mới.
Trong tương lai gần, bạn có thể ăn các loại thịt khác nhau.
Được sản xuất trong phòng thí nghiệm mà không phải giết hại động vật.
Sản phẩm thịt nhân tạo có hương vị thơm ngon giống như thật.
Cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng và mang lại lợi ích cho môi trường.
Nhìn vào thực trạng ngành công nghiệp chăn nuôi hiện nay.
Bạn sẽ dễ dàng giải thích được tại sao thịt nên được sản xuất trong phòng thí nghiệm.
Hơn là bên ngoài một nông trại.
Một ước tính cho thấy 30% tổng diện tích đất trên hành tinh.
Đang được sử dụng để phục vụ ngành chăn nuôi.
Đó là khoảng 70% tổng diện tích đất nông nghiệp trên thế giới.
Khó hiểu bởi bạn sẽ nghĩ trồng trọt mới cần đất chứ không phải chăn nuôi.
Thế nhưng, hãy thử nhìn vào một nông trại nuôi bò.
Trong khi đúng là những con bò chỉ được nhốt trong những ô chuồng chật hẹp.
Thì để cung cấp thức ăn đủ cho chúng.
Người ta sẽ cần những cánh đồng bạt ngàn chỉ trồng cỏ.
Chăn nuôi ở một quy mô công nghiệp sẽ cực kỳ tốn diện tích.
Chưa hết, chăn nuôi là một ngành nông nghiệp.
Nhưng khi nói đến chăn nuôi quy mô lớn.
Đó lại là một ngành công nghiệp đen khói.
Một ước tính chỉ ra rằng công nghiệp chăn nuôi.
Phải chịu trách nhiệm cho 18% lượng khí thải nhà kính trên toàn thế giới.
Trong so sánh, tất cả các phương tiện giao thông đang hoạt động.
Mới chỉ thải ra 13,5% tổng lượng khí CO2.
Vào đầu những năm 2000.
Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA bắt đầu tìm cách nghiên cứu.
Và phát triển thịt trong ống nghiệm.
Để cung cấp thức ăn cho các phi hành gia.
Khi họ thực hiện những chuyến bay dài ngày trong không gian.
Tuy nhiên, thành công đầu tiên phải kể đến các mẫu thịt nhân tạo.
Được phát triển bởi giáo sư Max Post.
Tại phòng thí nghiệm của Đại học Maastricht, Hà Lan vào năm 2009.
post đã tạo ra một trăm bốn mươi sáu thịt nhân tạo
2 gram thịt nhân tạo từ tế bào gốc của bò.
Để làm nhân bánh hamburger.
Với chi phí sản xuất khoảng 330.000 đô la Mỹ.
Nhưng chỉ 2 năm sau đó.
Nhà sản xuất nói họ có thể bán ra một chiếc hamburger tương tự.
Với giá 11 đô la Mỹ mà vẫn có lãi.
Kể từ đó đến nay.
Đầu tư của khu vực tư nhân vào việc sản xuất thịt nhân tạo không ngừng tăng lên.
Năm 2017, công ty khởi nghiệp Memphis Meats.
Tại San Francisco, Mỹ.
Nhận được khoản tài trợ trị giá 17 triệu đô la Mỹ.
Từ hai tỷ phú Bill Gates và Richard Branson.
Nhằm tìm cách thương mại hóa sản phẩm thịt nhân tạo.
Hiện tại, Memphis Meats đã thành công trong việc nuôi cấy nhiều loại thịt khác nhau.
Bao gồm thịt vịt, thịt gà và thịt bò.
Vấn đề đầu tiên, bạn sẽ nghĩ.
Thịt nhân tạo là những món chay giả thịt được làm từ đậu, đỗ.
Chúng giống như những gì có trong bữa tiệc của những nhà tu hành ngày nay.
Nhưng không, thịt nhân tạo của Memphis Meat giống hệt với thịt thật.
Bởi nó cũng phát triển từ các mô động vật thật.
Chứ không phải trộn hỗn hợp các hóa chất vô cơ hay tế bào thực vật với nhau.
Thịt nhân tạo thực chất được làm ra dựa trên quá trình nuôi cấy mô.
Trong đó các nhà khoa học hay những nông dân tương lai của Memphis Meat.
Sẽ thu thập một lượng nhỏ tế bào gốc của động vật sống.
Sau đó, họ nuôi cấy chúng trong môi trường ống nghiệm chứa protein.
Các tế bào gốc sẽ biến thành tế bào cơ bắp hoặc tế bào chất béo.
Chúng sẽ nhân lên nhiều lần và tạo ra một mảng thịt nhân tạo giống như lòng trứng sống.
Một số nhà nghiên cứu cho rằng chỉ với 10 tế bào, họ có thể tạo ra 50.000 tấn thịt nhân tạo trong vòng 2 tháng.
Sản xuất thịt nhân tạo tốn ít diện tích hơn vì chúng ta có thể tiết kiệm bằng cách tận dụng không gian cao tầng.
Nó cũng sử dụng ít nước hơn và tạo ra ít khí thải nhà kính.
Không có động vật sống thì sẽ không cần cho chúng uống nước và cũng không còn phân động vật.
Không cần chữa bệnh cho chúng với kháng sinh liều cao.
Một điều nữa, động vật không sống nghĩa là chúng ta trút bỏ được gánh nặng đạo đức liên quan đến việc giết mổ.
Bằng cách kiểm soát các điều kiện nuôi cấy thịt, chúng ta có thể tạo ra nguồn thực phẩm dinh dưỡng hợp lý hơn, chẳng hạn thịt nhiều nạc và ít chất béo.
Bây giờ, trong so sánh, 1 kg thịt được sản xuất từ những con bò sống trong nông trại và 1 kg thịt được tạo ra trong phòng thí nghiệm.
Bạn không khó để thấy được đâu mới nên là tương lai của chúng ta và của cả hành tinh.